Thưa quý vị, mưa vẫn có xu hướng gia tăng ở Bắc Bộ.
Trong đêm nay, khu vực Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ, Hòa Bình.
Trở sang đến khu vực Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và cả Nam Định.
Sẽ là những nơi có mưa vừa đến mưa to.
Mưa lớn có khả năng còn kéo dài sang cả ngày mai.
Với tổng lượng mưa phổ biến là từ 40 cho đến 70 mm.
Cục bộ một số nơi vùng ven biển phía đông còn có mưa to cả trăm mm.
Vì thế hầu khắp các tỉnh thành vùng núi phía Bắc đều nằm trong vùng.
Có nguy cơ xảy ra tình trạng lũ quét và sạt lở đất.
Nền nhiệt ngày mai ở Bắc Bộ sẽ giảm đáng kể.
Ở vùng ven biển hay là các tỉnh vùng núi, nhiệt độ là từ 27 đến 29 độ.
Trong khi ở khu vực đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ cũng giảm xuống còn từ 30 cho đến 32 độ.
Ở miền Trung, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và phần phía bắc của tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên trong đêm nay và chiều tối mai sẽ có mưa nhiều nơi.
Trong đó ở Thanh Hóa và khu vực các huyện vùng núi phía Tây của Nghệ An.
Cũng sẽ có những điểm mưa to đến rất to với lượng mưa là từ 30 cho đến 50 mm.
Vì vậy đây cũng là vùng phải lưu ý tới hiện tượng sạt lở đất.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết chủ đạo vẫn chuyển xấu.
Về chiều và tối. Trong khoảng thời gian từ 13 đến 19 giờ chiều mai.
Tại hai khu vực này đều có mưa rào và rông diện nhiều nơi.
Trong đó vùng mưa to là các huyện phía đông của Con Tum, Gia Lai.
Phần phía đông của Lâm Đồng, khu vực các tỉnh Tây Ninh, Bình Dương.
Thành phố Hồ Chí Minh và hầu khắp các tỉnh thành phố miền Tây.
Người dân cần đề phòng tình trạng ngập úng về chiều và tối.
Nền nhiệt ngày ở Tây Nguyên vẫn thấp, giao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ vẫn giao động là từ 32 cho đến 33.
Trên biển, dưới tác động của rãnh mây rông phía Bắc di chuyển xuống.
Ở vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và ngày mai sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm thấp còn từ 4 đến 10 km.
Còn ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi và thời tiết tốt.
Ở phía Nam, các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Và khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vẫn duy trì mưa rào và rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.